Thời điểm sau khi đăng ký tốt nghiệp trung học phổ thông cũng là lúc các thí sinh tận dụng tối đa thời gian để ôn luyện.
Các trường cũng lên chương trình phụ đạo, mở lớp ôn tập tình thương cho các em có học lực yếu.
Với mục tiêu phấn đấu, tất cả đều có được kết quả cao nhất trong kỳ thi năm nay.
Năm học này, trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên có 14 lớp khối 12 với 615 học sinh.
Ngay từ những ngày đầu học kỳ 2, nhà trường đã có những lớp ôn tập đặc biệt dành cho các học sinh có học lực yếu.
Với mục tiêu tất cả học sinh đều thu được kết quả cao nhất trong kỳ thi năm nay.

Nhằm củng cố kiến thức cho học sinh yếu, từ đầu học kỳ 2, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, huyện Tây Hòa vừa dạy chương trình kiến thức mới, vừa ôn tập kiến thức cũ cho học sinh và bắt đầu kiểm tra giữa kỳ, tổ chức thi thử tốt nghiệp để có kế hoạch ôn tập trong giai đoạn tiếp theo.

Các em kết thúc khóa học này thì khóa học năm sau sẽ là chương trình mới.
Vì vậy nhà trường hết sức tập trung là quản lý, tổ chức, mở lớp, phối hợp với phụ huynh học sinh.
Để là tổ chức dạy và học cho các em thật là chặt chẽ ngay từ đầu năm học.
Hiện, các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đã chủ động cho học sinh xác định nguyện vọng chọn bài thi tổ hợp.
Xây dựng nội dung ôn tập và kế hoạch bài dạy theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng thời đang chủ động ôn tập cho học sinh.
Giúp các em chuẩn bị tốt nhất cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
và xét tuyển đại học, cao đẳng năm 2024.